Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID và hai tỉnh là Quảng Nam, Thừa Thiên Huế đã tổ chức tổng kết các hoạt động bảo vệ đa dạng sinh học.
Hỗ trợ cộng đồng các địa phương và dân tộc thiểu số, cũng như cải thiện sinh kế cho người dân trong 4 năm qua do UNICEF tài trợ.
Trong 4 năm qua, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã đầu tư 23,9 triệu đô la Mỹ hỗ trợ hai tỉnh Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Bảo vệ đa dạng sinh học, hỗ trợ cộng đồng các địa phương và dân tộc thiểu số, cũng như cải thiện sinh kế cho người dân.
USAID đã hỗ trợ tập huấn cho hơn 15.000 người về cảnh quan bền vững và gần 1.000 người về quản lý tài nguyên thiên nhiên.
Đối với 512.000 ha rừng có giá trị đa dạng sinh học cao, góp phần giúp hơn 13.300 người được hưởng lợi về cải thiện sinh kế.
Thông qua các hoạt động cảnh quan bền vững và hơn 15 người hưởng lợi về quản lý tài nguyên thiên nhiên và bảo tồn đa dạng sinh học.